Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, ngày 29 tháng 6 năm 2000.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng khi trở lại thăm nước Nga.
Và gặp Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev trong chuyến thăm chính thức Liên bang Nga lần đầu tiên.
Trên cương vị Chủ tịch nước, đúng vào dịp kỷ niệm 100 năm Cách mạng Tháng 10 Nga.
Cảm ơn lãnh đạo và nhân dân Nga đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Sự đón tiếp chu đáo, nồng ấm và thân tình. Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định chủ trương nhất.
Của Việt Nam luôn coi trọng và ưu tiên tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga, đặc biệt là sự hợp tác chặt chẽ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng nước Nga Thống nhất mà Thủ tướng Medvedev là chủ tịch. Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Medvedev cùng khẳng định quyết tâm tăng cường.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước lên một tầm cao mới.
Trao đổi và thống nhất các biện pháp nhằm thúc đẩy và làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác song phương.
Thủ tướng Dmitry Medvedev đánh giá cao vai trò của Việt Nam ở Đông Nam Á.
Và bày tỏ tình cảm yêu mến, trân trọng đối với đất nước và nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng Medvedev cho rằng quan hệ hai nước thời gian qua phát triển.
Tích cực trên mọi lĩnh vực, đặc biệt hợp tác kinh tế thương mại và bày tỏ mong muốn.
Chính phủ hai nước tiếp tục quan tâm thúc đẩy hợp tác kinh tế, đầu tư và đề xuất.
Hai bên cần chủ động tìm kiếm các dự án hợp tác khác ngoài các dự án hai bên đã ưu tiên hợp tác.
Tận dụng tối đa cơ hội do Hiệp định Tự do Thương mại giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu mang lại.
Thủ tướng Nga khẳng định Nga ủng hộ và sẵn sàng phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Để tổ chức thành công năm APEC 2017 tại Việt Nam, mà trọng tâm là tuần lễ cấp cao APEC tháng 11 năm hai nghìn mười chín.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã chuyển tới Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev.
Lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Và lời mời Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.